Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ngày 9 tháng 11.
Trong những năm qua, Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã được Bộ Công an, các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an các địa phương tích cực hưởng ứng, tổ chức triển khai sâu rộng trong toàn lực lượng.
Với chủ đề và nội dung có trọng tâm, trọng điểm, Ngày pháp luật từ chỗ mới mẻ, chưa quen đã dần thẩm thấu, trở thành ngày hội chính trị pháp luật quan trọng trong công an nhân dân, góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn pháp luật, tôn trọng kỷ luật, kỷ cương, pháp luật của cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Qua tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày pháp luật càng khẳng định quyết tâm của lực lượng công an nhân dân trong đẩy mạnh việc nghiên cứu, tìm hiểu hiến pháp, pháp luật, nâng cao ý thức chấp hành và bảo vệ hiến pháp.